Kính chào quý vị và các bạn.
Do rãnh mây rông suy yếu nên mưa rông tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ cũng giảm hẳn.
Ban ngày có nắng gián đoạn với mức nhiệt tăng nhẹ, giao động từ 25 đến 34 độ, có nơi cao hơn và có nắng nóng cục bộ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, mưa rông có phần nhiều hơn nên nền nhiệt không cao bằng các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Cao nhất ngày giao động từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Thời tiết nhìn chung vẫn thuận lợi cho các hoạt động giao thông, buôn bán của người dân.
Đến với Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Quảng Bình, Quảng Trị.
Thời tiết trong 3 ngày tới có nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn nằm ở khu vực vùng núi phía Tây.
Phần còn lại thuộc khu vực Thừa Thiên Huế không loại trừ khả năng có mưa rào và dông cục bộ, tuy nhiên lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Các tỉnh còn lại của Trung Bộ, khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Ba ngày tới, do chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông từ biển đầy vào.
Nên chiều tối, đêm và sáng sớm vẫn có mưa rông rải rác.
Dự báo nền nhiệt ở các tỉnh này ít có sự thay đổi, phổ biến vẫn là từ 24 đến 34 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, gió Tây Nam kết hợp với gió đông trên cao.
Nên mưa rông có xu hướng gia tăng cả về diện và về lượng.
Cục bộ có nơi mưa vừa, trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn phổ biến trong khoảng từ 20 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa, đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày tại đây vẫn có nắng gián đoạn với nhiệt độ ngày đêm giao động từ.